Sáng nay 23 tháng 12 tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác tuyên giáo năm 2019.
Triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng ban tổ chức Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, cùng các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành.
Đoàn thể trung ương và lãnh đạo Ban Tuyên giáo các tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc trung ương, lãnh đạo các cơ quan thông tấn báo chí.
Hội nghị đã nghe báo cáo kết quả công tác tuyên giáo năm 2019, phương hướng nhiệm vụ năm 2020.
Theo đó, trong năm qua, ngành tuyên giáo đã thể hiện rõ vai trò tham mưu chiến lược trên mặt trận tư tưởng của Đảng.
Tiếp tục có nhiều đổi mới, nâng cao chất lượng công tác lý luận chính trị, tăng cường đấu tranh chống âm mưu diễn biến hòa bình.
Góp phần bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, chủ động định hướng thông tin, tuyên truyền về tình hình quốc tế, trong nước.
Tạo động lực tinh thần để đất nước hoàn thành nhiệm vụ chính trị năm 2020.
Triển khai nhiệm vụ năm 2020, hội nghị đã xác định một số nhiệm vụ quan trọng.
Mà trọng tâm là hoàn thành các nhiệm vụ phục vụ Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.